Tham dự hội báo. Các gian trưng bày đại diện cho các đảng Cộng sản và cánh tả đến từ nhiều nước.
Thể hiện tình đoàn kết giữa các dân tộc và các lực lượng tiến bộ trên toàn thế giới.
Hội báo cũng là dịp giới thiệu các nét đặc trưng văn hóa và nghệ thuật ẩm thực của Bồ Đào Nha và các nước khách mời.
Bên cạnh đó, khách tham quan còn được hưởng một bữa tiệc âm nhạc và lễ hội đường phố đặc sắc.
Thông qua hội báo, đoàn Việt Nam giới thiệu những hình ảnh, tư liệu, sách báo và ấn phẩm giới thiệu công cuộc đổi mới.
Xây dựng và bảo vệ đất nước dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và cũng là để thể hiện tình đoàn kết hữu nghị, chia sẻ thông tin, tăng cường hợp tác và ủng hộ lẫn nhau.
Trên mặt trận đấu tranh vì mục đích xây dựng một thế giới hòa bình và dân chủ của Việt Nam và Bồ Đào Nha.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam tổ chức diễn đàn mở Open Forum.
Với chủ đề ASEAN 4.0 có dành cho tất cả.
Đây là phiên họp đặc biệt nằm trong khuôn khổ Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
WEF ASEAN năm 2018 nhằm cung cấp cho sinh viên, doanh nhân, các chuyên gia trẻ và công chúng.
Cơ hội thảo luận về tương lai của họ khi có những đột phá về công nghệ định hình ASEAN 4.0.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư tạo ra sự khác biệt khi nâng tầm công nghệ một cách toàn diện hơn.
Bao gồm nhiều công nghệ mới như trí tuệ nhân tạo, kết nối vạn vật, y học chính xác.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư sẽ làm thay đổi phương thức sản xuất, liên lạc, tiêu dùng, truyền thông.
Tại diễn đàn mở, các nhà khoa học, chuyên gia công nghệ, doanh nghiệp khởi nghiệp, các thanh niên sinh viên.
Đã tập trung trao đổi và thảo luận những ý tưởng, sáng kiến nhằm thúc đẩy hợp tác giữa các nước ASEAN.
Và các đối tác toàn cầu để đưa khu vực Đông Nam Á thực sự trở thành trung tâm khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo, chủ động kiến tạo, làm chủ và khai thác hiệu quả các thành tiệu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Góp phần xây dựng nền kinh tế xã hội các quốc gia ASEAN ngày càng trở nên thông minh, hiệu quả hơn.
Trong khuôn khổ các hoạt động của Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN hai nghìn.
Khảo sát về tác động của công nghệ tới việc làm đã được công bố.
Một trong những tác động lớn nhất cách mạng công nghiệp 4.0 mang lại đó là về lĩnh vực việc làm.
Đặc biệt là tại khu vực ASEAN.
Nơi có dân số trẻ và đang có mức tăng trưởng nhanh chóng với 11.000 lao động mới mỗi ngày.
Con số này sẽ tăng hơn nữa trong vòng 15 năm tới.
Các chuyên gia cho rằng trong bối cảnh đó cần có sự kết nối với giới trẻ ASEAN.
Để đánh giá lực lượng này hiểu như thế nào về cách mạng công nghiệp 4.
Từ quan điểm triển vọng, việc làm cũng như những cơ hội về thu nhập trong tương lai.
Do đó, WEF đã phối hợp với SEA thực hiện khảo sát trên.
Theo quy định của Bộ Thông tin và Truyền thông, ngày 15 tháng 9.
Các nhà mạng di động tại Việt Nam phải thực hiện chuyển đổi thuê bao 11 số về 10 số.
Theo đúng lộ trình quy hoạch kho số.
Đến thời điểm này, các nhà mạng đã sẵn sàng cho việc chuyển đổi.
Ngoài việc hạ tầng kỹ thuật chuyển đổi đã sẵn sàng.
Các nhà mạng cũng đã đưa ra nhiều ứng dụng để đồng bộ danh bạ.
Dự kiến có khoảng 60 triệu thuê bao 11 số sẽ được chuyển đổi trong đợt này.
Khí hậu nóng lên đồng nghĩa là mưa sẽ xảy ra nhiều hơn.
Và đó là nguyên nhân gây ra lũ quét thường xuyên và nguy hiểm hơn.
Thành phố Austin, một thành phố của bang Texas, Mỹ.
Được biết đến với tên là Flash Flood Alley, tức là vùng ngập lụt nghiêm trọng.
Có đến 75% số ca tử vong do lũ quét trong tiểu bang xảy ra trên đường.
Thường ở những nơi giao cắt nước thấp, nơi xe ô tô bị cuốn trôi bởi lũ lạch.
Thực tế đó đã dẫn đến nỗ lực của thành phố Austin để.
cho các nhà mạng di động
Mọi người tránh khỏi những con đường nguy hiểm.
Đó là một mạng lưới camera sẽ được lắp đặt.
Cho phép mọi người thực sự nhìn thấy vùng nước đang dâng lên.
Thành phố hiện có 7 máy camera đăng hình ảnh trực tuyến.
Và hy vọng sẽ tăng thêm khoảng 20 camera nữa vào cuối năm nay.
Chúng tôi cũng đã nhận được các cuộc gọi từ cộng đồng lân cận và những người quan tâm.
Chúng tôi hy vọng một ngày nào đó sẽ có một hệ thống camera trên toàn tiểu bang.
Được lắp đặt trên các con lạch và sông của Texas.
Giúp cho mọi người tránh khỏi nguy hiểm.
Bên cạnh đó, Austin còn lắp đặt những chiếc đồng hồ đo lũ lụt.
Và một trang web để thông báo với mọi người về các cung đường bị ngập.
Người dân sẽ được kết nối với một trang web thân thiện với thiết bị di động.
Để mọi người có thể kiểm tra các diễn biến lũ trên điện thoại thông minh của họ.
Ở trong mùa mưa bão.
Thủ đô Hà Nội cũng là một trong các địa phương hay xảy ra tình trạng ngập úng.
Đây là hình ảnh ở nhiều tuyến phố tại Hà Nội ngập sâu sau trận mưa lớn vào trung tuần tháng 8.
Nước ngập sâu khiến các phương tiện khó di chuyển, một số phương tiện bị chết máy.
Và phải nhờ vào sự giúp đỡ của lực lượng cứu hộ.
Mong muốn làm sao cái hệ thống thoát nước của mình nó hoạt động linh hoạt.
Mưa đến là ngập úng rồi đi lại nó rất là khó.
Ách tắc giao thông, chậm giờ.
Rất là vất vả đấy ạ.
Đây này, bao nhiêu người xe không chở được đi bộ từ đoạn trên kia xuống.
Hết cái đoạn đèn đỏ này.
Nói chung là vất vả, dân ở trong đây thì những nhà mà nền cao thì đỡ.
Nhà nền thấp là nước vào nhà nó rất là khổ.
Trước tình hình ngập úng đang diễn ra tại rất nhiều tuyến phố của thủ đô.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội đã cho thử nghiệm phần mềm HSDC Map.
Trên điện thoại để cung cấp thông tin mực nước, lượng mưa và gợi ý chỉ đường cho người dân.
HSDC Maps là ứng dụng bản đồ cảnh báo ngập úng.
Chỉ đường qua điện thoại do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội xây dựng.
Ứng dụng được triển khai thử nghiệm từ đầu tháng 4 năm 2018 với các chức năng cảnh báo ngập lụt.
Gợi ý chỉ đường, thông tin mực nước, lượng mưa, cung cấp hình ảnh của điểm ngập.
Giúp người dùng tránh được những đoạn đường bị ngập và di chuyển an toàn hơn.
Để tải ứng dụng, người dân có thể lên kho dữ liệu của iOS hoặc Android.
Thao tác gõ HSDC Map và tải ứng dụng về, lựa chọn mục muốn xem.
Hình ảnh của các điểm ngập sẽ hiển thị theo thời gian thực.
Khi có một địa điểm bị ngập, hệ thống sẽ chuyển sang màu đỏ để thông báo.
Người dân có thể dựa vào những diễn biến cụ thể về các cung đường ngập và tìm cho mình một lộ trình phù hợp. Về mặt nội dung của ứng dụng HDDC Map mà công ty ban hành thì có thứ nhất là về phần cảnh báo úng ngập trực tiếp từ trung tâm khi mà có xảy ra úng ngập trên địa bàn.
Người sử dụng có thể xem được là tình trạng là camera tại 16 điểm úng ngập.
Tình trạng mưa tại các điểm lắp đặt máy đo mưa, 43 điểm đo mưa và trên toàn thành phố Hà Nội.
Người dân cũng có thể thao tác, trao đổi thông tin với trung tâm giám sát qua hình ảnh và thông tin gửi về.
Qua một cái mô đun gửi thông tin.
Và đặc điểm nữa là hệ điều hành này, phần mềm này có thể là sử dụng được để tìm đường.
Hướng dẫn chỉ đường tránh qua những các điểm úng ngập.
Chúng ta có thể là download miễn phí trên App Store cũng như là Google Play.
Bên cạnh đó, phần mềm quản lý ngập úng HSDC Map còn cho phép người dân có thể trực tiếp tương tác.
Thông báo về tình trạng các điểm ngập úng thông qua chức năng gửi thông tin sự cố đến trung tâm.
Qua thời gian thử nghiệm, đã có rất nhiều người dân sử dụng phần mềm để thuận tiện cho việc di chuyển trong mùa mưa bão. Hiện nay thì theo thống kê ở trung tâm này thì cũng hiện nay có độ khoảng trên 8.000 người đã.
Ý kiến về tình hình hệ thống thoát nước, rồi cái điểm ngập có phát sinh khi mưa.
Rồi là một số ý kiến thì cũng phản hồi góp ý cho cái việc hoàn thiện cái phần mềm.
Theo dự báo của công ty thoát nước, tình hình thời tiết thủy văn năm nay có nhiều diễn biến phức tạp.
Sẽ có nhiều cơn bão, áp thấp nhiệt đới ảnh hưởng trực tiếp đến thủ đô Hà Nội.
Lượng mưa trung bình nhiều năm và lượng mưa trong các tháng cao điểm mùa mưa.
Có xu hướng tăng dần từ 5 đến 10%.
Trong đó xuất hiện các trận mưa với lượng mưa lớn, tập trung trong thời gian ngắn sẽ gây quá tải cho hệ thống thoát nước.
Dự kiến trên địa bàn thành phố vẫn còn 16 điểm úng ngập và một số điểm dành nước nhỏ lẻ trong các ngõ xóm khu dân cư.
Chính vì vậy, bên cạnh ứng dụng HSDC Map trên điện thoại thông minh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thoát nước Hà Nội đang tiếp tục nâng cấp, hoàn thiện trung tâm giám sát hệ thống thoát nước.
Trước đây thì công ty thoát nước Hà Nội triển khai thực hiện các công tác quản lý vận hành.
Hệ thống thoát nước và đặc biệt là cái công tác chống úng ngập khi có mưa.
Chủ yếu bằng thủ công, thông qua lực lượng cán bộ công nhân viên ở hiện trường đi kiểm tra thực hiện.
Báo về công ty và công ty cũng điều hành thông qua cái hệ thống bộ đàm hoặc là điện thoại.
Cho nên là nó cái hiệu quả của nó cũng còn có những hạn chế.
Xuất phát từ chủ trương của công ty là sẽ ứng dụng.
Cái công tác quản lý điều hành hệ thống thoát nước và đặc biệt là khi mưa.
Bằng cái công nghệ thông tin hiện đại để cái hiệu quả, nâng cao cái hiệu quả của cái công tác này.
Bắt đầu từ năm 2016 cuối năm và qua năm 2017 đến nay.
Công ty chúng tôi cũng đã xây dựng trung tâm giám sát thoát nước hiện nay ở đây.
Và cũng đã triển khai thực.
Hiện một số cái hạng mục công việc mà liên quan đến việc xây dựng trung tâm.
Như là lắp đặt hệ thống camera gồm có 16 cái camera ở trên để theo dõi các cái điểm úng ngập ở trên hiện trường.
Và một số cái camera để giám sát nội bộ.
Đồng thời là cũng lắp đặt một cái hệ thống 43 cái máy đo mưa ở rải rác trên địa bàn của thành phố.
Và 30 cái trạm.

Cái mực nước phục vụ cho công tác thoát nước.
Cho đến hiện nay thì các cái hệ thống này từ tháng 4 năm 2018 thì cũng đã đi vào hoạt động.
Hiện trung tâm cũng đã số hóa hệ thống thoát nước của 12 quận.
Và tiếp tục đưa các ứng dụng công nghệ thông tin mô phỏng diễn biến mưa, lượng mưa, mực nước trên toàn hệ thống.
Các bản điện tử hiển thị thông tin của từng trạm đo mưa tự động, cập nhật theo thời gian thực 3 giây một lần.
Với 16 camera giám sát điểm úng ngập 24 trên 24 giờ.
Các hình ảnh liên tục được truyền về trung tâm để công tác xử lý được diễn ra thuận lợi. Dựa trên các cái thông tin ở trung tâm giám sát này hoặc các cái tương tác của người dân, người ta gửi các cái thông tin về ngập về, rồi các cái lực lượng hiện trường của chúng.
Tiếp nhận đó, đầu tiên là cái tiếp nhận, thứ hai là sẽ điều hành cái công tác chỉ đạo điều hành cái công tác chống lũ ngập ở các vị trí đó.
Hiện nay thì các đơn vị trong công ty thì các cái điểm ngập cũng đều nắm được.
Và người ta cũng đều có sự chủ động trong cái công tác tự xử lý bằng các phương tiện, thiết bị, con người. Thế thì.
Điều hành của chúng tôi là để điều hành cái phần xử lý của các đơn vị.
Thì nó sát hơn.
Thứ hai nữa là cũng thông qua cái đề xuất của các đơn vị ở đó.
Thì chúng tôi, cái lực lượng chỉ huy trên này.
Thì có những cái điều động thêm người, máy móc, thiết bị để thực hiện cái nhiệm vụ chống ngập.
Trong thời gian tới, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội sẽ tiếp tục nâng cấp.
Hoàn thiện hơn nữa phần mềm HSDC Map và các camera giám sát ngập úng.
Để phục vụ cho việc di chuyển của người dân.
Trong mùa mưa bão năm nay, người dân có thể yên tâm hơn về những cung đường của mình.
Nhờ vào sự hỗ trợ đắc lực của công nghệ thông tin.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.